Liên quan đến dự án xe buýt nhanh BRT thì trong chiều nay Hà Nội đã chính thức thông tin về dự án.
Đại diện lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho hay, Hà Nội sẽ huy động tổng lực cả hệ thống chính trị.
Để đưa tuyến xe buýt nhanh BRT Kim Mã Yên Nghĩa đi vào hoạt động đúng kế hoạch.
Theo đại diện Tổng công ty Vận tải Hà Nội Transerco, hiện tổng công ty đã thành lập xí nghiệp xe buýt nhanh BRT.
Hoàn thiện mô hình tổ chức và cơ sở vật chất để qua đó tập trung chuẩn bị các điều kiện cần thiết.
Để đưa tuyến xe buýt nhanh BRT Kim Mã Yên Nghĩa đi vào hoạt động theo đúng kế hoạch.
Về những khó khăn khi tổ chức giao thông đưa tuyến xe buýt nhanh BRT vào hoạt động.
Ông Hà Huy Quang, Phó Giám đốc Sở Giao thông Vận tải Hà Nội khẳng định sẽ ưu tiên bằng tín hiệu đèn giao thông.
Sẽ cấm một số đoạn quay đầu xe để giảm giao cắt.
Những đoạn đường không có cầu cạn qua đường thì người dân sẽ đi bộ qua các nút có gạch ngang và đèn tín hiệu.
Tuy nhiên, đại diện lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng khẳng định.
Trong điều kiện giao thông hiện nay của thành phố, để xe buýt nhanh như đúng nghĩa như các quốc gia khác là rất khó.
Tuy nhiên, Hà Nội sẽ huy động tối đa các lực lượng để đưa phương tiện vận tải kiểu mới này vào phục vụ nhân dân.